Chợ trung tâm huyện Kông Chro, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Dù công tác dập lửa được triển khai ngay sau đó, nhưng thời tiết nắng nóng kéo dài thời gian qua.
Cùng nhiều vật liệu dễ cháy khiến ngọn lửa đã thiêu rụi hàng chục kiosk, sạp hàng.
Khiến nhiều tiểu thương lâm vào cảnh trắng tay.
Đây là những gì còn sót lại của hàng chục kiosk, sạp hàng tại chợ trung tâm huyện Kông Chro.
Sau vụ cháy vào lúc 0 giờ ngày 6 tháng 2.
Mãi đến 7 giờ sáng cùng ngày, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Nhiều loại hàng hóa bị thiêu rụi, nhiều kiosk đổ sập chỉ còn trơ khung.
Nhiều gia đình đang lục tìm, vớt vát những gì còn lại.
Vụ cháy đã thiêu dụi 11 kiosk và 47 sạp hàng.
Ngay sau vụ cháy, lãnh đạo huyện Công Trô cùng lãnh đạo tỉnh Gia Lai.
Đã trực tiếp xuống chỉ đạo công tác chữa cháy, điều tra nguyên nhân và khắc phục hậu quả.
Huyện Công Trô đã điều động hai trung đội dân quân cơ động.
Với 50 cán bộ chiến sĩ vào cùng với dân.
Dọn dẹp các khu vực cháy, bảo vệ tài sản còn lại.
Đồng thời, huyện cũng tiến hành xem xét hỗ trợ 149 triệu đồng.
Cho 58 hộ dân bị thiệt hại trong vụ cháy bằng nguồn ngân sách dự phòng của huyện.
Giúp các tiểu thương sớm ổn định buôn bán trở lại.